Xưa mang ý nghĩa gốc của nó, Gia Rai, Charai hay Iagrai, có nghĩa là vùng đất của người Gia Rai. Gia Lai là mảnh đất chứa đựng những mảng trầm tích văn hóa lịch sử phong phú, không chỉ mang ý nghĩa quan trọng đối với địa phương hay quốc gia, mà những phát hiện mới đây trên vùng đất này còn hé lộ.
Nó sẽ kể cho chúng ta về những cái mối quan hệ đoàn kết Kinh Thượng ở đây.
Về sự hình thành các nhóm cộng đồng cư dân nói ngôn ngữ Môn Khmer.
Và sự tiếp xúc của họ với những người nói ngôn ngữ Malayo Polynesian ở chính cái vùng này.
Và đặc biệt nữa là cái như tôi vừa nói chính là cái mối quan hệ đoàn kết Kinh Thượng.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ giải phóng đất nước mà đỉnh cao.
Chính là cuộc khởi nghĩa của nông dân Tây Sơn thế kỷ 18.
Và như vậy tôi nghĩ rằng cái cốt lõi của vấn đề chính là chúng ta làm sao gắn được.
Những di tích Tây Sơn Thượng Đạo với các di tích lịch sử có ở đây.
Để biến cái khu vực này trở thành một trung tâm du lịch văn hóa.
Vừa là mang tính chất giáo dục truyền thống cho các thế hệ trẻ.
Nhưng mà cái điều quan trọng nữa là cho chúng ta được có một cái nguồn tài nguyên.
Về du lịch, phát triển kinh tế xã hội bền vững ở trên mảnh đất An Khê lịch sử này.
đến tây sơn thượng đạo
Lai trong những ngày tổ chức Festival Không gian Văn hóa Cổng Chiêng Tây Nguyên.
Có thể nhìn thấy lấp lánh niềm vui và tự hào.
Trên mỗi gương mặt già trẻ, gái trai trong ngày hội.
Hơn ai hết, những người dân vùng đất này.
Hiểu họ đang là chủ nhân của những di sản văn hóa lịch sử vô cùng quý giá.
Của dân tộc và của cả nhân loại.
Kho tàng di sản văn hóa, lịch sử, khoa học.
Phong phú độc đáo.
Có giá trị đặc biệt.
mang tính quốc gia và quốc tế này.
Của vùng đất Gia Lai.
Đang rất cần được bảo tồn.
Gìn giữ và khai thác hiệu quả.
Tạo thành thế mạnh.
Trong việc phát triển kinh tế, xã hội ở khu vực.
Trên miền di sản.
Những vầng hào quang rực rỡ.
Đang dần hé lộ.
Đón chào ngày mới.